Thưa quý vị, cho đến trưa nay, vụ cháy xảy ra tại hai cửa hàng kinh doanh camera và xe máy nằm trên đường Mỹ Phước Tân Vạn ở phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đã được dập tắt và cơ quan công an đang khám nghiệm hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Theo ghi nhận, một cửa hàng kinh doanh camera cùng tài sản bên trong bị thiêu rụi hoàn toàn, cửa hàng kinh doanh xe máy bị cháy một phần, hàng chục chiếc xe máy bị lửa thiêu rụi chỉ còn trơ khung sắt và rất may là không có ai bị thương trong vụ cháy này.
Trước đó vào rạng sáng cùng ngày, lửa bất ngờ bùng phát dữ dội rồi bao trùm hai cửa hàng kinh doanh này. Thế vậy người dân đã hô hoán dập lửa nhưng bất thành.
Nhưng sau đó, ngay sau đó thì lực lượng phòng cháy chữa cháy thuộc công an thành phố Thuận An đã có mặt tại hiện trường để khống chế ngọn lửa, không cho tiếp tục cháy lan.
Sau thời gian ngắn ngọn lửa được khống chế và dập tắt hoàn toàn. Thiệt hại của vụ cháy đang được thống kê, tuy nhiên theo thống kê sơ bộ thì tài sản bị cháy là ước tính lên tới hàng tỷ đồng.